Trên thế giới, dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa có dấu hiệu lắng xuống.
Tính đến 20 giờ ngày hôm nay, toàn thế giới có hơn 1.852.000 người nhiễm bệnh.
Trong đó có 434 người đã được chữa khỏi.
Và con số tử vong trên toàn thế giới là hơn 114.000 người.
Quốc gia có số ca nhiễm bệnh lớn nhất vẫn là Hoa Kỳ.
Với hơn nửa triệu ca nhiễm, hơn 22.000 người tử vong.
Đứng sau Hoa Kỳ là các nước Tây Ban Nha, Italia, Pháp, Đức.
Có số lượng người nhiễm tại mỗi nước trong khoảng từ 127.000 đến 166.000 người.